Tối ngày 1 tháng 10, lực lượng cảnh sát giao thông công an thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ đã phát hiện và xử lý 40 trường hợp thanh thiếu niên điều khiển mô tô lạng lách đánh võng bốc đầu xe.
Quá trình kiểm tra thì cơ quan công an xác định 40 thanh thiếu niên này có hộ khẩu thường trú tại thành phố Việt Trì và tỉnh Vĩnh Phúc cùng một số thanh niên ở thành phố Hà Nội tuổi từ 16 đến 18.
Sau khi tụ tập thì các thanh thiếu niên này chia nhóm thành những cái nhóm điều khiển xe mô tô với tốc độ cao, lạng lách, đánh võng, nẹt bô và bốc đầu xe trên các tuyến đường của thành phố Việt Trì, gây mất an toàn giao thông.
Tại thời điểm kiểm tra thì các trường hợp trên đều không có giấy phép lái xe, nhiều xe không gắn biển số và thay đổi hình dáng kết cấu của xe.
Đội cảnh sát giao thông công an thành phố Việt Trì đã lập biên bản để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.